Hiện tại, khi Omicron lan tràn, khả năng mất vị giác, khứu giác ít xảy ra hơn nhiều so với giai đoạn đầu của đại dịch. Đổ mồ hôi đêm. Các bác sĩ cho biết, nhiều bệnh nhân đã bị đổ mồ hôi trộm vào ban đêm, ga gối, quần áo của người bệnh ướt đẫm, mặc dù phòng ngủ thoáng mát, do đó nhiều người buộc phải đứng dậy đi thay đồ.
Tiến sĩ Amir Khan khuyên rằng người có triệu chứng như vậy nên làm xét nghiệm.
Nôn mửa và tiêu chảy. Giáo sư Tim Spector thông tin, virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong cả ruột.
Điều này đồng nghĩa một số người nhiễm COVID-19 và gặp các triệu chứng đường ruột như đau bụng, nhưng họ lại có kết quả xét nghiệm âm tính vì không có dấu vết của Omicron trong mũi hoặc miệng.
Chuyên gia giải thích, chúng tôi biết rằng virus cố gắng xâm nhập vào miệng hoặc mũi, xuất hiện trong hệ hô hấp phổi, nhưng đôi khi virus đi vào ruột, đặc biệt là những người bị COVID-19 kéo dài.
Lú lẫn, đây là triệu chứng bất thường hơn một chút của biến thể Omicron. Các bác sĩ cảnh báo nếu một người bị bệnh lú lẫn, họ cần được đưa vào viện chữa trị.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đánh giá đây là một dấu hiệu cảnh báo khẩn cấp. CDC cũng khuyến cáo bệnh nhân cần được trợ giúp ngay nếu khó thở, đau dai dẳng, tức ngực, không tỉnh táo, da môi, móng tay nhợt nhạt, xanh tái.
Vấn đề về mắt. Tổ chức Y tế Thế giới liệt kê các kích ứng ở mắt là triệu chứng ít phổ biến hơn của virus SARS-CoV-2. Các biểu hiện này có thể riêng lẻ hoặc kết hợp của viêm kết mạc, đỏ mắt, ngứa mắt.